Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương là 9.530 ca. Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 28 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết có 12.103 ca mắc COVID-19, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã là 9.530 ca. Trong ngày có 12.375 bệnh nhân khỏi. Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 804 ca. Tại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việt Nam đứng thứ 166 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Như vậy, bình quân cứ 1 triệu người thì có 4.297 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 418.320 ca.
Trong đó có 208.215 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 8 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình.
Yên Bái, Hà Giang và Con Tum.
Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Là Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh trong ngày là 12.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 210.989 ca.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.408 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ.
4.065.
Thở oxy qua dòng cao HFNC là.
1310. Ơn trời, Phi Nhung qua đời là tin giả.
Mạng xã hội ngày qua xôn xao thông tin ca sĩ Phi Nhung qua đời vì Covid-19.
Thậm chí nhiều nghệ sĩ còn đăng đàn bày tỏ sự thương tiếc.
Tuy nhiên, đây chỉ là tin đồn thất thiệt.
Tối ngày 27 tháng 8, thông tin từ phía nữ ca sĩ Phi Nhung khẳng định.
Đến thời điểm này, tin về chị Phi Nhung qua đời là tin giả.
Đồng thời, phía ca sĩ Phi Nhung mong muốn mọi người dừng việc lan truyền tin giả như thế.
Đặc biệt là chia sẻ của giới văn nghệ sĩ.
Vì sự lan truyền của họ sẽ khiến tin giả đi nhanh hơn và gây ra điều tệ hại không lường được.
Hiện sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung đã được cải thiện.
Chị đang được hỗ trợ bằng máy thở và chưa cần dùng đến ECMO như lời đồn.
Ca sĩ Nguyên Vũ xác nhận tình hình sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung đã được cải thiện nhiều.
Chị Phi Nhung hiện đang được chữa trị tại khoa D hồi sức tích cực.
Ở Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Chị ấy đang thở oxy liều cao, tình hình sức khỏe đã đỡ hơn.
Nhiều nghệ sĩ cũng đã gửi lời chúc mau bình phục tới Phi Nhung.
Hơn 2 tháng qua, Phi Nhung đã tham gia nhiều hoạt động thiện nguyện.
Từ bếp ăn từ thiện đến việc đi tận nơi tặng quà hỗ trợ cho bà con khó khăn.
Sau khi bị cảm, Phi Nhung đã đi kiểm tra và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bình Thuận cho thôi việc nữ bác sĩ khai báo gian dối làm lây lan dịch bệnh.
Ngày 28 tháng 8, nguồn tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đơn vị vừa thống nhất chấm dứt hợp đồng lao động đối với bà Qua Thị Bạch.
Tuổi, trú xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong, là nữ bác sĩ khoa sản của bệnh viện.
Liên quan đến hành vi khai báo không trung thực khiến lây lan dịch covid mười chín.
Quyết định thôi việc vừa được đưa ra sau buổi họp của Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Về việc xử lý trách nhiệm đối với bác sĩ Bạch có hiệu lực kể từ ngày 31 tháng 8.
Trước đó, vào tối ngày 13 tháng 6, bà Qua Thị Bạch đi từ Đồng Nai về Bình Thuận.
Và được xác định nhiễm covid mười chín từ người trên xe khách Trung Đức tuyến thành phố Hồ Chí Minh Hải Phòng.
Trở về địa phương, bà Bạch không khai báo y tế tại điểm kiểm dịch covid mười chín.
Sáng ngày 14 tháng 6, nữ bác sĩ vào Phan Thiết nhận công tác.
Bệnh viện có yêu cầu khai báo y tế nhưng bà khai không đi đâu trong 14 ngày qua.
Do vậy bệnh viện cho bà vào làm việc ngay mà không sàng lọc ngay từ đầu.
10 ngày sau, qua xét nghiệm sàng lọc toàn bệnh viện, bà Bạch được phát hiện dương tính với nCoV.
Lúc này bà mới khai thật có đi ngoài tỉnh trở về.
Bệnh viện Bình Thuận liền bị phong tỏa, tạm ngừng đón bệnh nhân.
Cũng từ đây phát sinh chùm ca bệnh lây nhiễm phức tạp ở Phan Thiết, Tuy Phong, Hàm Thuận Bắc và Hàm Thuận Nam.
Đầu tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tuy Phong đã phạt bà Bạch 15 triệu đồng.
Vì đi tỉnh khác trở về nhưng không khai báo y tế, làm lây lan dịch bệnh.
Phòng khám đa khoa ở thành phố Hồ Chí Minh thực hiện test nhanh COVID-19 khi chưa được cấp phép.
Đoàn kiểm tra liên ngành gồm Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và Sở Y tế Đắk Lắk đã tiến hành kiểm tra, làm việc với phòng khám đa khoa chất lượng cao Sài Gòn.
Số 55 đến 57 đường Ngô Quyền, thành phố Buôn Ma Thuột về việc phòng khám này chưa được cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền cấp phép làm dịch vụ test nhanh COVID-19 nhưng vẫn mở dịch vụ này để thu tiền.
Vào thời điểm kiểm tra, phòng khám chỉ cung cấp cho đoàn liên ngành một số giấy tờ liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh.
Nhưng lại không xuất trình được giấy phép của Sở Y tế cho phép làm dịch vụ test nhanh covid 19.
Theo một cán bộ Sở Y tế tham gia đoàn cho biết, trước đó phòng khám đa khoa chất lượng cao Sài Gòn.
Có gửi tờ trình xin Sở Y tế tổ chức thực hiện xét nghiệm, test nhanh kháng nguyên covid 19.
Chiều ngày 26 tháng 8, Sở Y tế đã tiến hành thẩm định nhưng nhận thấy phòng khám chưa đáp ứng được một số điều kiện.
Triển khai thực hiện kỹ thuật theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Tuy nhiên, trong sáng ngày 27 tháng 8, phòng khám này đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên covid 19.
Cho 33 trường hợp với giá 238 đồng trên một trường hợp.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khẩn, Hà Nội tìm người đã đến chợ Ngọc Hà trong nhiều ngày.
Sáng ngày 28 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội công bố 14 ca mắc COVID-19.
Trong đó có bệnh nhân TTMT là nữ sinh năm 1969.
Ở Trung Châu, Đan Phượng, bệnh nhân bán hàng tại chợ Ngọc Hà, phường Đội Cấn, quận Ba Đình.
Ngày 26 tháng 8, bệnh nhân xuất hiện sốt, mệt mỏi.
Ngày 27 tháng 8 được lấy mẫu test nhanh dương tính SARS-CoV-2.
Sau đó được lấy mẫu PCR gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Ba Đình vừa phát đi thông báo khẩn.
Yêu cầu tất cả những người đã đến chợ Ngọc Hà từ 3 giờ sáng ngày 21 tháng 8 đến 17 giờ ngày 27 tháng 8.
Nhanh chóng liên hệ cơ quan y tế gần nhất để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã tạm thời dừng hoạt động của chợ Ngọc Hà.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng phun khử khuẩn toàn bộ chợ Ngọc Hà.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm cho hàng trăm người liên quan.
Vụ cấp khống 1.000 thẻ luồng xanh, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu xử lý trách nhiệm.
Ngày 28 tháng 8, Bộ Giao thông Vận tải có công điện gửi Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan tại các tỉnh, thành phố.
Yêu cầu xử lý nghiêm vụ việc vi phạm liên quan đến giấy nhận diện phương tiện có mã QR.
Công điện được ban hành sau khi Công an Hà Nội khởi tố.
Bắt giam bà Hoàng Thị Thanh Nga, chuyên viên vụ vận tải thuộc Tổng cục Đường bộ.
Để điều tra hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn.
Móc nối với người môi giới để thu hơn 200 triệu đồng của chủ phương tiện đăng ký giấy phép luồng xanh.
Khẳng định vụ việc này đã ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của ngành giao thông vận tải.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam khẩn trương kiểm điểm.
Xử lý trách nhiệm tổ chức, cá nhân thuộc thẩm quyền quản lý.
Kết quả báo cáo Bộ trưởng trước ngày 1 tháng 9.
Theo Công an Hà Nội, bà Hoàng Thị Thanh Nga được Tổng cục Đường bộ điều động hỗ trợ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội làm thủ tục, hồ sơ cấp thẻ luồng xanh cho phương tiện vận tải.
Quá trình làm việc, bà Nga bị cáo buộc móc nối.
Duyệt và cấp trái phép cho hơn 1.000 hồ sơ ô tô và thu tiền hưởng lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đánh giá hành vi của Nga ảnh hưởng đến uy tín.
Hoạt động của cơ quan nhà nước trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Gây bức xúc trong dư luận, nhất là trong thời điểm dịch bệnh đang phức tạp như hiện nay.
Công an bắt giữ đối tượng vác mã tấu và chất cấm đi lang thang trong vùng đỏ Bình Dương.
Sáng ngày 28 tháng 8, Công an phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, Bình Dương cho biết.
Đang tạm giữ hai đối tượng gồm Đào Thanh Sang, sinh năm 1999 và Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1999.
Để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ ma túy và vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Công an thông tin, trước đó chiều ngày 27 tháng 8.
Tổ tuần tra phối hợp giữa công an phường Bình Chuẩn và lực lượng cảnh sát cơ động K.
Hai gồm Thượng úy Nguyễn Thái Bảo, cảnh sát khu vực, Thượng úy Nguyễn Đức Thịnh và binh nhất Vi Tuấn Thành.
Thuộc Cảnh sát cơ động tiểu đoàn 3 E25 thực hiện tuần tra đảm bảo an ninh khu vực.
Quá trình tuần tra trên đường nhánh thuộc phường Bình Chuẩn.
Thì tổ công tác phát hiện hai nam thanh niên nói trên đang di chuyển bằng xe máy.
Do có nghi vấn nên tổ công tác ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua đó cảnh sát phát hiện ba cây mã tấu, một cây rủ, một cây kéo.
Khám xét trong cốp xe máy, cảnh sát phát hiện có một bịch màu trắng chứa ma túy đá và tiền mặt hơn 1 triệu đồng.
Hai đối tượng đã khai mua ma túy đá với giá 1,5 triệu đồng từ một người chưa rõ lai lịch về để sử dụng.
Ngay sau đó, tổ tuần tra báo cáo cấp trên để phối hợp xử lý đối tượng với các hành vi tàn trữ ma túy.
Và vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Mất bao nhiêu ngày để cấp phép lưu hành khẩn cấp vaccine Nanocovax?
Sau khi được Hội đồng đạo đức chấp thuận kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3A.
Hồ sơ và dữ liệu nghiên cứu của vaccine Nanocovax sẽ được chuyển sang Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Tiếp đó, hội đồng tư vấn sẽ họp xem xét cấp phép sau khi hội đồng đạo đức có biên bản nghiệm thu kết quả thử nghiệm.
Và nghiên cứu liên quan tới Nanocovax.
Trong thời hạn tối đa 20 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ.
Với hồ sơ đề nghị cấp giấy đăng ký lưu hành vaccine.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược cấp giấy đăng ký lưu hành vaccine.
Trường hợp không cấp hoặc chưa cấp, Cục Quản lý Dược sẽ có văn bản thông báo và nêu rõ lý do.
Nếu cần tài liệu bổ sung thì Cục Quản lý Dược sẽ có văn bản phản hồi cho đơn vị đăng ký.
Thời hạn là 36 tháng đối với trường hợp yêu cầu bổ sung tài liệu tiền lâm sàng và lâm sàng.
Tài liệu nghiên cứu độ ổn định, thời hạn 12 tháng đối với trường hợp bổ sung tài liệu khác.
Sau thời hạn này, cơ sở đăng ký không nộp tài liệu bổ sung thì hồ sơ đã nộp không còn giá trị.
Cơ sở đăng ký thông báo bằng văn bản về Cục Quản lý Dược.
Trường hợp nếu có thông tin cập nhật liên quan đến an toàn.
Hiệu quả của vaccine so với hồ sơ đăng ký đã nộp và đang trong thời gian thẩm định.
Thời gian kể từ khi có văn bản thông báo của Cục Quản lý Dược.
Đã đến khi cơ sở đăng ký nộp tài liệu bổ sung được tính vào thời hạn quy định kể trên.
WHO tài trợ cho Việt Nam lô vật tư y tế trị giá 9,4 tỷ đồng.
Theo thông tin từ Bộ Y tế sáng ngày 28 tháng 8.
WHO đã bàn giao lô hàng vật tư y tế cho cơ quan này.
Trong khuôn khổ hỗ trợ chính phủ Việt Nam ứng phó với đại dịch Covid-19.
Lô hàng trị giá 413.451 USD, khoảng 9,4 tỷ đồng.
Bao gồm 36 khẩu trang phẫu thuật, 70 khẩu trang hô hấp độ lọc cao.
Và 50 bộ hệ thống thở oxy dòng cao qua gọng mũi cho Việt Nam.
Nhiều vật tư y tế đến Việt Nam trong những ngày tới.
Chúng tôi hy vọng lô hàng vật tư y tế này sẽ giúp bảo vệ các cán bộ y tế.
Và cứu tính mạng của các bệnh nhân.
Các cán bộ y tế đã nỗ lực không ngừng nghỉ để chăm sóc bệnh nhân.
Chúng tôi xin tôn vinh sự đóng góp của họ.
Tiến sĩ Ki Dong Park, trưởng đại diện WHO tại Việt Nam phát biểu.
Tại buổi bàn giao, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn chia sẻ.
Số trang thiết bị này sẽ được chuyển giao gấp vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ chống dịch khẩn cấp cho các tỉnh miền Nam.
Việt Nam cũng mong đợi sự hỗ trợ kỹ thuật của WHO.
Đặc biệt trong nghiên cứu và phát triển các phương pháp điều trị và vaccine.
Thứ trưởng Trần Văn Thuấn nhấn mạnh.
Những vật tư này được WHO viện trợ và vận chuyển vào thời điểm quan trọng.
Khi chính phủ và nhân dân Việt Nam đang nỗ lực để kiểm soát.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch covid mười chín.
Đồng Nai, hơn 22 ca dương tính.
Quảng Bình triển khai Robocall truy vết COVID-19.
Ngày 28 tháng 8, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Đồng Nai cho biết đã ghi nhận 738 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca dương tính trên địa bàn toàn tỉnh lên 22.309 ca.
Trong đó có 9 505 ca khỏi bệnh.
Tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Ngành y tế ghi nhận 18 ca dương tính là bệnh nhân đang điều trị.
Hiện ngành chức năng đang tiếp tục điều tra dịch tễ.
Lấy mẫu PCR toàn bộ nhân viên, bệnh nhân và lập khu điều trị.
Khu cách ly F f1 tại bệnh viện.
Dự báo số ca dương tính còn tăng cao.
Quảng Bình triển khai hệ thống Robocall truy vết COVID-19.
Từ ngày 28 tháng 8.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình.
Đã đồng ý chủ trương để Sở Thông tin và Truyền thông.
Sở Y tế, Mobifone Quảng Bình phối hợp triển khai ứng dụng hệ thống Robocall.
Trong truy vết phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Các cuộc gọi ra sẽ được thực hiện hoàn toàn tự động.
Và sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo thông minh.
Có khả năng xử lý được hàng trăm nghìn cuộc gọi mỗi ngày.
Hình thức đã được triển khai thành công ở một số tỉnh trong thời gian qua.
Góp phần quan trọng trong việc truy vết và đẩy lùi dịch COVID-19.
Khi đưa vào hoạt động, Robocall tổng đài viên ảo sẽ gọi điện tới người dân.
Để khảo sát, thu thập và cập nhật một cách nhanh nhất thông tin, lịch trình của người dân.
Người dân cũng có thể chủ động gọi vào số điện thoại đường dây nóng của hệ thống.
Để khai báo thông tin, lịch trình di chuyển trong thời gian 24 trên 7.
Và không tốn bất cứ cước phí điện thoại nào.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tiêm vaccine sớm cho học sinh.
Sáng ngày 28 tháng 8, phát biểu tại hội nghị tổng kết toàn ngành giáo dục và đào tạo.
Triển khai năm học mới, Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ có chính sách.
Đảm bảo tổ chức năm học mới an toàn gắn với tiêm vaccine.
Hiện Việt Nam tranh thủ mọi quan hệ quốc tế để ngoại giao vaccine.
Chúng ta có chiến lược vaccine rất đúng và đang đẩy mạnh.
Trong đó tính đến vaccine cho trẻ em.
Dựa trên cơ sở khoa học quy định về độ tuổi.
Bộ Y tế được yêu cầu có kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em.
Bộ cần xem xét vaccine nào được nhiều nước tiêm cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Để thời gian tới khi nhập về có thể phân bổ và tiêm.
Với trẻ em dưới 12 tuổi, nếu có vaccine phù hợp, Bộ Y tế cần sớm tiếp cận.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tính toán nhu cầu phối hợp với Bộ Y tế.
Để có thể tiêm sớm nhất cho học sinh.
Những cháu được tiêm đủ hai mũi có thể đi học bình thường.
Kèm biện pháp chống dịch khác như một số nước đang làm, Thủ tướng nói.
Song song kế hoạch tiêm, các nhà trường cần có trang thiết bị.
Tuân thủ biện pháp phòng chống dịch để học sinh trở lại trường an toàn.
Trường ở vùng xanh cho học sinh trở lại sớm với những biện pháp sàng lọc.
Kiểm soát phù hợp, trường ở vùng vàng, vùng đỏ, tổ chức dạy học trực tuyến.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong đó lưu tâm đến học sinh khó khăn.